Vậy đâu là những giải pháp căn bản để ngăn chặn thực trạng ngộ độc thực phẩm vẫn xảy ra hàng năm?
Mời quý vị cùng theo dõi trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong 4 tháng đầu năm 2023, cả nước xảy ra 25 vụ ngộ độc.
Với 344 người bị ngộ độc, trong đó có 8 người tử vong.
Tình trạng ngộ độc thực phẩm hàng loạt cũng xảy ra nhiều hơn từ đầu tháng 9 năm nay.
Khi trẻ em học sinh bắt đầu bước vào năm học mới.
Theo các chuyên gia y tế, nguyên nhân xảy ra ngộ độc thực phẩm có thể đến ở mọi khâu.
Từ lựa chọn nguyên liệu, sơ chế chế biến cho đến bảo quản, bày bán.
Riêng trong dịp Trung thu, đã có nhiều tỉnh, thành phố ghi nhận các vụ ngộ độc tập thể.
Việc điều tra nguyên nhân, xử lý vi phạm đã được các cơ quan chức năng vào cuộc.
Theo cơ quan chức năng thì đối với công ty mà cung cấp sản xuất bánh ngọt.
Thì có đầy đủ các giấy tờ về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thế nhưng mà một vấn đề đặt ra là vẫn gây ra ngộ độc thực phẩm.
Khi có tới hơn 50 người phải nhập viện.
Theo bác sĩ thì cái vấn đề này cần phải giám sát như thế nào?
Trong cái khâu mà ngay từ nguyên liệu cũng như là chế biến.
Thực ra mà nói thì các bạn vừa mới nói đúng cái ý đầu tiên, đó là.
Khi mà kiểm tra thì đơn vị sản xuất người ta đã cung cấp đầy đủ các giấy tờ.
Về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên cái việc là tuân thủ hay không thì lại là một câu chuyện khác.
Và chưa kể là cho dù người ta đã tuân thủ tốt.
nhưng cái quy trình đó là không đúng

Nguồn nguyên liệu đầu vào do các đơn vị cung cấp.
Cũng lại là một yếu tố khác ảnh hưởng đến cái việc là.
Các cái chất lượng của sản phẩm mình làm ra.
Ngoài ra, sau khi sản phẩm đã làm ra rồi.
Còn có cái khâu rất quan trọng, đó là khâu từ sau khi sản xuất đến tay người tiêu dùng.
Thì đấy là một khâu rất là quan trọng.
Và cái khâu đó hiện giờ thì vẫn chưa có các cái quy định đủ chặt chẽ.
Để mà kiểm soát trong cái quá trình đó.
Vì thế đâm ra là trong cái trường hợp này.
Thì có lẽ là chúng ta vẫn phải đợi các cái ý kiến.
Cuối cùng của các chuyên gia điều tra.
Xem ra nguyên nhân gốc rễ là ở vấn đề nào, nguyên nhân nào và do khâu nào.
Trong thời gian qua thì ngay từ đầu tháng 9.
Khi mà học sinh trở lại trường học.
Thì các vụ ngộ độc thực phẩm cũng xảy ra thường xuyên hơn.
Điển hình là vụ việc ở Cao Bằng, Hà Tĩnh hay là Quảng Ninh.
Đã xảy ra trong các trường học.
Vậy thì theo bác sĩ, nguyên nhân vì sao mà các vụ việc ngộ độc thực phẩm?
Vẫn xảy ra hàng năm như vậy.
Có quá nhiều những cái nguồn, quá nhiều những cái nguy cơ.
Làm cho cái thực phẩm.
Khi mà mình sử dụng thì nó bị nhiễm các loại vi khuẩn khác nhau.
Tôi lấy ví dụ như là đối với cái trường hợp như ở Cao Bằng.
Là cái trường hợp là ngộ độc do sử dụng một cái sản phẩm.
Mà đã được sản xuất, nhà sản xuất sản xuất sẵn và đóng gói sẵn, đúng không ạ?
Như vậy là cả một quá trình từ khi quá trình sản xuất này.
Sau đó là gì, là người ta bảo quản trong điều kiện môi trường nào.
Rồi đến tay người tiêu dùng và cuối cùng là đến tay các cháu học sinh.
Thì nó có rất nhiều nhiều yếu tố có thể.
Gây nhiễm khuẩn trong cái quá trình đó.
Một cái loại nhóm thứ hai đó là những cái nhóm mà người ta sẽ chế biến thực phẩm trực tiếp.
Sau đó và được người tiêu dùng sử dụng ngay.
Ví dụ như là người ta chế biến tại trường học chẳng hạn.
Cho dù là trong cái trường hợp mà chế biến trực tiếp như vậy.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là cái khâu là khâu nguồn nguyên liệu.
Nhưng bên cạnh đó có những yếu tố chủ quan khác.
Ví dụ như là gì, chúng ta đã đề ra các cái tiêu chuẩn.
Chúng ta đã chuẩn bị các cái quy định.
Nhưng chúng ta có thực hiện tốt hay không?
Thì với mỗi một trường hợp cụ thể chúng ta sẽ phải điều tra nguyên nhân.
Và qua cái điều tra nguyên nhân đó thì chúng ta sẽ xác định được đâu là cái nguyên nhân cụ thể.
Hàng năm thì các cơ quan chức năng vẫn thường xuyên vào cuộc thanh kiểm tra.
Đối với các cơ sở mà chế biến thực phẩm.
Ví dụ như là cung cấp suất ăn cho các đơn vị công ty hay là trường học.
Tuy nhiên là các vụ ngộ độc vẫn xảy ra như vậy.
Theo bác sĩ thì chúng ta cần phải tăng cường giám sát, kiểm tra như thế nào?
Và đặc biệt là đối với cái đơn vị mà thuê các nhà cung cấp như vậy.
Ra các quy định thì đã có hết rồi.
Cái việc mà kiểm tra thì thực ra mà nói để đánh giá cái sự tuân thủ của các đơn vị thôi.
Bởi vì các bạn có thể hình dung cái này.
Khi mà chúng ta vào cái thời điểm kiểm tra thì có thể người ta thực hiện tốt.
Nhưng sau đó thì người ta không thực hiện tốt.
Thì cái kết quả nó cũng trở thành những cái nguy cơ.
Và chúng ta đã thấy những rất nhiều hậu quả đáng tiếc đã xảy ra.
Do vậy thì việc kiểm tra là việc của các cơ quan quản lý.
Và việc kiểm tra đó sẽ giúp cho các cơ sở.
Người ta phải ý thức hơn về trách nhiệm của mình.
Tuy nhiên, cái việc cuối cùng đó là gì?
Đó là vẫn là cái việc là cái cơ sở sản xuất đó sẽ tuân thủ ra làm sao.
Từ cái việc là đã kiểm soát đầu vào cho đến quá trình chế biến của mình.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Khung giá phát điện năm 2023 chính thức được phê duyệt.
Là một trong những nội dung có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Chính phủ yêu cầu Bộ Xây dựng thống nhất giải pháp quản lý đánh số nhà.
Đánh số và gắn biển số nhà, hướng dẫn Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương triển khai thực hiện.
Việc đánh số và gắn biển số nhà theo quy chế này áp dụng đối với những khu vực mới xây dựng.
Đối với phố cổ, phố cũ, khu vực đã có số nhà trước đây.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định.
Để việc áp dụng quy chế phù hợp điều kiện cụ thể.
Quy chế cũng quy định rõ trách nhiệm của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã.
Cũng như Sở Xây dựng trong việc thực hiện quy chế này.
Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định số 2503 phê duyệt khung giá phát điện năm 2023.
Theo đó, khung giá phát điện cho nhà máy nhiệt điện than là 0 đến 1.559,7 đồng một kW.
Chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Trong đó, mức giá trần của khung giá phát điện áp dụng cho các nhà máy nhiệt điện than chưa vi.
Được xác định ở mức tối đa là 1.559,7 đồng một kW.
Khung giá phát điện cho nhà máy thủy điện là 0 đến 1.110 đồng một kW.
Chưa bao gồm thuế tài nguyên nước, tiền phí dịch vụ môi trường rừng.
Tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước và thuế giá trị gia tăng.
Đây là căn cứ để Tập đoàn Điện lực Việt Nam và đơn vị phát điện đàm phán giá mua điện.
Trên cơ sở tuân thủ quy định pháp luật về phương pháp xác định giá phát điện do Bộ Công Thương ban hành.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố kết quả lấy ý kiến về phương án tổ chức kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Theo đó, về số môn thi có khoảng 26% đến 30% người khảo sát ủng hộ phương án lựa chọn 4 cộng 2.
Tức là thí sinh phải thi 6 môn, gồm thi bắt buộc 4 môn.
Ngữ văn, toán, ngoại ngữ, lịch sử và hai môn tự chọn.
Trong số các môn còn lại được học ở lớp 12.
Khoảng 70% số ý kiến ủng hộ.
Phương án 3+2, tức là thí sinh phải thi 5 môn.
Gồm thi bắt buộc 3 môn ngữ văn, toán, ngoại ngữ.
Và hai môn thi tự chọn trong số các môn học còn lại được học ở lớp 12.
Bao gồm cả môn lịch sử.